Hướng tới kỷ niệm 76 năm ngày Bác Hồ về nước, 28 tháng 1 năm 1941, 28 tháng 1 năm 2000.
Và kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2017.
Đoàn công tác của truyền hình nhân dân đã đến dâng hương tại khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó.
Và tặng quà cho các gia đình chính sách, học sinh nghèo vượt khó của xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Đoàn đã đến thắp hương tại khu đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh và viết cảm tưởng tại đây.
Tiếp đó, đoàn công tác đã tặng 87 suất quà cho các đối tượng chính sách và học sinh nghèo vượt khó của xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Đây là hoạt động ý nghĩa trong chuỗi hoạt động hành trình về nguồn của báo Nhân dân nói chung và truyền hình Nhân dân nói riêng.
Chương trình đã trở thành một nhịp cầu trong chuyến hành trình tri ân đến với thế hệ cha anh đã hy sinh cho đất nước.
Góp phần tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng, lòng yêu nước, tự hào dân tộc, trách nhiệm của tuổi trẻ trong giai đoạn hiện nay.